Bệnh sốt xuất huyết đang vào mùa cao điểm, khiến lượng người mắc bệnh này tại Hà Nội tăng nhanh mỗi tuần.
Điều đáng lưu ý là những triệu chứng ban đầu của bệnh thường bị nhầm lẫn với các loại sốt virus thông thường.
Khiến cho nhiều người chỉ nhập viện khi bệnh đã nặng.
Tại khoa nhi, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, thời điểm nào cũng có các bệnh nhân điều trị sốt xuất huyết.
Tới từ các quận huyện khác nhau trên địa bàn Hà Nội.
Các bệnh nhân này đều có điểm chung là đã đi khám từ sớm nhưng chỉ được chuẩn đoán và điều trị ốm sốt thông thường.
Sau khi uống thuốc không khỏi, thậm chí tình trạng bệnh trở nên nặng hơn, người bệnh mới nhập viện.

Theo khuyến cáo từ các bác sĩ, với những bệnh có biến chứng nguy hiểm, người lớn và đặc biệt là trẻ nhỏ khi có biểu hiện sốt, mệt mỏi thì không nên tự điều trị hạ sốt mà nên đi khám ngay tại các cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, phải duy trì kiểm tra, theo dõi sát sao, không để bệnh phát triển bất thường, hạn chế những biến chứng và tránh những ảnh hưởng về lâu dài tới sức khỏe.